Người nhà đã tá hỏa đi trình báo sự việc người mất tích.
Nhưng không ai ngờ, ngày 13 tháng 4, ngày mà chị đi ra khỏi nhà.
Cũng là ngày mà cơ quan chức năng xác định chị đã gặp điều chẳng lành.
Sau khi nhận tin báo từ phía gia đình, ngay lập tức, dưới sự lãnh đạo của Công an tỉnh Đồng Nai.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Khẩn trương tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ để xác minh, làm rõ.
Ban đầu khi làm việc với công an.
Nghi phạm khai không liên quan đến việc mất tích của nạn nhân.
Cho tới ngày 26 tháng 4, bằng các tài liệu chứng cứ rõ ràng.
Danh Sơn đã phải cúi đầu nhận tội.
Đối tượng này sinh năm 1988, trú tại ấp 3 xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Nhận định Sơn chính là nghi phạm thực hiện hành vi phạm tội.
Nên cơ quan công an đã mời lên đấu tranh trước đó.
Bước đầu xác định, đối tượng Danh Sơn là bác sĩ.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt giữ Danh Sơn, chính là nghi can sát hại chị N.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ tại phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sơn khai nhận.
Đã thực hiện hành vi sát hại chị N.
Nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn của chuyện tình cảm.
Rùng rợn hơn nữa, sau khi sát hại nạn nhân.
Đối tượng còn phân xác để phi tang.
Hiện cơ quan công an tiếp tục điều tra xác định.
Hành vi giết người và tội xâm phạm thi thể của nghi can Danh Sơn.
Theo lời khai của Sơn, khoảng một năm nay.
Sơn có quan hệ tình cảm với chị N.
Thời điểm này cả hai đã có gia đình riêng.
Thời gian gần đây, chị này thông báo đã mang thai là con của Sơn.
Sợ gia đình biết chuyện sẽ ảnh hưởng tới.
Danh dự và công việc của cả hai người.
Nên Sơn đã tìm cách xử lý.
Tới trưa ngày 13 tháng 4.
Sơn đang trực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Thì chị đến nói chuyện, cùng tìm cách giải quyết.
Ít phút sau đó, nghe người tình than mệt.
Sơn đã chuyển nước cho chị.
Tại phòng trực của mình.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Sơn đã dùng thuốc an thần bơm vào bình chuyển nước.
Vượt liều lượng cho phép nhiều lần.
Với mục đích làm cho người tình tử vong.
Khi nạn nhân đã bất tỉnh.
Gã bác sĩ này đã dùng dao mổ.
Phần xác nạn nhân đem phi tang.
Trong khu công nghiệp ở thành phố Biên Hòa.
Và ở khu rừng thuộc xã Thiện Tân.
huyện Vĩnh Cửu.
Vào cuộc điều tra, công an phát hiện.
Nạn nhân nhiều lần chuyển tiền cho người đàn ông.
Tên danh Sơn. Quá trình khám xét.
Nhà Sơn và nơi làm việc.
Công an thu giữ một khẩu súng dạng rulo.
Có 5 viên đạn, hai chiếc nhẫn.
Nghi của nạn nhân.
Đối tượng Sơn khai nhận đã thực hiện hành vi giết chị N.
Sau đó phần xác thành nhiều mảnh.
Và phi tang tại nhiều địa điểm khác nhau.
Phòng cảnh sát hình sự đã áp giải.
Đối tượng Danh Sơn đến các địa điểm phi tang.
Các phần thi thể của chị N.
Kết quả tìm thấy một số bộ phận thi thể.
Nghi là của nạn nhân.
Công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương.
Tiến hành điều tra làm rõ và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Được biết, nghi phạm gây án là.
Tạ Duy Khanh sinh năm 1900.
Trú tại khu đô thị Vinhome Ocean Park.
Ở Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội.
Nạn nhân là chị Hồ Yến Nhi.
Sinh năm 2000.
Sáu, trú tại phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, Hà Nội.
Theo những lời khai ban đầu.
Sự việc xảy ra vào ngày 10 tháng 10.
Khanh hẹn chị Nhi đến nhà Khanh tại khu đô thị.
Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội.
khi vào trường hợp
Trong phòng khách, Khanh và chị Nhi xảy ra mâu thuẫn.
Nên Khanh đã lấy dao nhọn.
Loại bản rộng khoảng 4 cm.
Một lưỡi sắc nhọn đâm nhiều nhát.
Vào vùng ngực của chị Nhi.
Sau khi chị Nhi tử vong, Khanh đã phân thành nhiều phần.
Rồi cho toàn bộ các phần thi thể.
Vào bên trong của thùng xốp màu trắng.
Dùng băng dính dán kín lại.
Sau đó Khanh gọi điện đến tổng đài.
Hãng taxi Long Biên và thuê.
Một xe taxi chở Khanh mang theo thùng xốp.
Bên trong đựng thi thể của chị Nhi.
Đi đến miếu bản thuộc thôn Giang Cao.
Xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khi đi đến bậc dẫn lên xuống sông Hồng.
Khu vực miếu bản làng Giang Cao.
Thì Khanh bảo tài xế taxi dừng xe.
Và nhờ người này bê giúp.
Thùng xốp xuống xe.
Để thùng xốp ở tại bậc lên xuống.
Sau khi lái xe rời đi.
Khanh một mình bê thùng xốp đựng thi thể.
Của chị Nhi vứt xuống sông Hồng để phi tang.
Khanh vứt một phần thi thể xuống sông Hồng.
Và trôn giấu một phần thi thể.
Ở mép sông Hồng.
Sau khi thực hiện xong việc phi tang thi thể chị Nhi.
Khanh đã liên hệ với tài xế taxi.
Quay lại đón Khanh và đưa Khanh về trung cư.
Ngay sau khi về đến trung cư.
Khanh đã lấy xe máy Honda Airblade.
Mang biển kiểm soát 17B7 342XX.
Đi đến cầu Thanh Trì.
Vứt hai chiếc điện thoại của chị Nhi xuống sông Hồng.
Giấu chiếc túi xách dép của chị Nhi.
Ở nhà trọ.
Tại thôn 2 xã Bát Tràng.
Đến chiều ngày 12 tháng 10.
Do lo sợ thi thể của chị Nhi bị phát hiện.
Khanh đã đến chợ gần khu vực ngã tư Đa Tốn, Hà Nội.
Mua 125.000 đồng tiền xi măng.
Mang đến khu vực giấu thi thể chị Nhi.
Với mục đích phủ xi măng lên trên.
Nơi giấu thi thể của nạn nhân.
Do khu vực nơi giấu thi thể có đông người lại qua.
Nên Khanh mang xi măng về nhà.
Đến dạng sáng ngày 13 tháng 10.
Khanh một mình quay lại vị trí.
Nơi giấu thi thể chị Nhi.
Và đổ xi măng phủ lên phía trên để che giấu.
Người đầu tiên phát hiện ra thi thể.
Của cô gái là anh Trần Mạnh Đạt.
tuổi, ở Lĩnh Nam, Hà Nội.
Làm nghề đánh cá trên sông Hồng.
anh đạt cho biết khoảng mười hai h ba mươi

h 30 ngày 13 tháng 10.
Anh cùng vợ đang đi đánh bắt cá trên sông Hồng.
Thì phát hiện một phần chân nổi trên mặt nước.
Vị trí phần chân nổi cách bờ khoảng 30 mét.
Khi đó hai vợ chồng tôi có nói với nhau.
Là chân của mannequin.
Nhưng khi đến gần tôi mới nhận ra.
Đó là một phần của cơ thể người.
Do đặc thù công việc phải thường xuyên trên sông.
Nên anh không quá hoảng sợ.
Và nghĩ phần cơ thể trên của một ai đó tự tử.
Nhưng không lâu sau đó.
Có một người làm nghề đánh cá trên sông Hồng.
Cách thuyền của anh Đạt khoảng 100 mét gọi lớn.
Nói vừa thấy một phần khác.
Anh Đạt kể.
Khi đó tôi phán đoán rằng đây là một vụ án mạng.
Nên lập tức gọi cảnh sát 113.
Lực lượng chức năng sau đó tới hiện trường.
Tôi hỗ trợ cảnh sát đưa các phần thi thể lên bờ.
Theo anh Đạt.
đến khoảng mười năm h ba mươi
Anh cùng với vợ quay lại hiện trường.
Phát hiện khu vực có ruồi bâu kín.
Và nhiều dấu vết xi măng mới.
Tiến tới để kiểm tra.
Anh Đạt bốc vài cục đá đè lên trên chiếc chăn cũ.
Thì phát hiện bên trong là một lớp xi măng rất mới.
Nghi vấn có dấu hiệu bất thường.
Anh Đạt gọi lực lượng chức năng.
Sau khi cạy bỏ lớp xi măng.
Phần thân của tử thi lộ ra.
Được cuốn trong một chiếc chăn khác và buộc dây xung quanh.
ngày mười ba tháng mười
Tổng đài 113 Công an tp Hà Nội đã tiếp nhận.
Tin báo từ quần chúng nhân dân.
Về việc phát hiện một số bộ phận thi thể người.
Tại mép bờ sông Hồng thuộc khu vực Miếu Bản.
Địa phận thôn 2 Giang Cao.
Xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc Công an tp Hà Nội.
Đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và giao phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Gia Lâm.
Tiến hành bảo vệ khám nghiệm hiện trường, pháp y tử thi.
Và tổ chức hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã giả soát mở rộng hiện trường.
Thu giữ được các bộ phận thi thể người đã bị phân thành nhiều mảnh.
Qua khám nghiệm tử thi lúc đó.
Xác định nạn nhân là nữ giới khoảng 20 tuổi.
Không mặc quần áo và đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân tử vong do mất máu cấp.
Gây nên bởi hai vết thương tại phổi và tim.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, pháp y tử thi.
Nhận định đây là một vụ án giết người.
Để che giấu hành vi phạm tội.
Sau khi giết chết nạn nhân.
Đối tượng đã lấy toàn bộ giấy tờ tùy thân.
Phân xác nạn nhân thành nhiều mảnh.
Đem vứt và giấu tại sông Hồng.
Thuộc khu vực Miếu Bản, thôn 2 Giang Cao.
Xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Hành vi của đối tượng đã gây khó khăn.
Trong công tác xác minh, xác định tung tích nạn nhân.
Thể hiện tính chất dã man của đối tượng.
Gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Ảnh hưởng sâu đến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn thủ đô.
Trên cơ sở các tài liệu điều tra thu được.
Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị, lực lượng thực hiện đồng bộ.
Các hoạt động điều tra để truy tìm tung tích của nạn nhân, truy bắt đối tượng gây án với tinh thần quyết liệt, quyết tâm bắt bằng được đối tượng.
Gây án, nhanh chóng ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn thủ đô.
ngay trong chiều ngày mười ba tháng mười
Khi biết thông tin cơ quan công an đã phát hiện.
Thi thể của chị Nhi, Khanh đã đi đến.
Bến xe Giáp Bát đi xe khách bỏ trốn về Thái Bình.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân xã Hồng Thái, huyện Kiến Sương.
Tỉnh Thái Bình cho biết, nghi phạm Tạ Duy Khanh.
Là người ở địa phương, chưa có tiền án tiền sự.
Khanh cùng gia đình lên Hà Nội học tập, sinh sống và làm việc. Sau đó Khanh về quê lấy vợ, rồi đưa cả.
Lên Hà Nội sinh sống. Lãnh đạo cũng cho biết thêm, khi ông cùng lực lượng.
Công an Hà Nội đến nhà Khanh ở quê.
Thì Khanh đã tự sát nhưng bất thành.
Và được đưa đi cấp cứu.
khoảng hai mươi ba h ngày mười bốn tháng mười
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Hà Nội đã phối hợp với.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phối hợp với lực lượng chức năng phát hiện.
Và bắt giữ Tạ Duy Khanh khi đối tượng.
Đang lẩn trốn tại nhà riêng ở huyện Kiến Sương.
Tỉnh Thái Bình. Trong quá trình.
Vây bắt, đối tượng Khanh đã dùng dao tự thương.
Các lực lượng chức năng đã đưa đối tượng.
Đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu.
Hiện đối tượng Khanh đã tỉnh táo và khai nhận.
Sơ bộ như nội dung trên.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được.
Ngày 14 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Tạ Duy Khanh.
Về tội giết người.
theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra.
Đã thu giữ một xe máy Honda Airblade.
Mang biển kiểm soát 17B7 342XX.
Tại hầm tòa nhà S212.
Khu đô thị Vinhome Ocean Park.
Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội.
Một chiếc túi sách, một đôi dép của chị Nhi.
Tới 16 giờ chiều ngày 16 tháng 10.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức buổi thông tin báo chí.
Về kết quả điều tra ban đầu vụ án.
Giết người phi tang thi thể tại sông Hồng.
xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Chủ trì buổi họp báo là.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an.
Thành phố Hà Nội.
Tại phòng họp báo, đông đảo phóng viên từ các cơ quan báo chí.
Có mặt để thông tin về vụ án.
Tại buổi thông tin báo chí, nhiều đơn vị cá nhân.
Có thành tích triệt phá vụ án.
Được Chủ tịch thành phố Hà Nội và Giám đốc Công an.
Thành phố Hà Nội tặng bằng khen và giấy khen.
Cuộc họp báo kết thúc lúc hơn 17 giờ cùng ngày.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng.
Khanh cho nạn nhân vay 50 triệu đồng.
Đòi nhiều lần không được.
Hôm xảy ra vụ án, nạn nhân đến nhà Khanh một mình.
Khi nạn nhân và Khanh về nhà.
Thì Khanh tiếp tục đòi tiền.
Quá trình này xảy ra cãi cọ dẫn đến.
Việc Khanh dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng khẳng định.
Không có chuyện đối tượng thường xuyên bay lắc.
Ở khu vực trung cư này.
Chúng tôi đã điều tra rất kỹ chi tiết này.
Đối tượng không ngáo đá, không nghiện.
Đối tượng chưa có tiền án, tiền sự.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng cho biết.
Bước đầu xác định chưa phát hiện dấu hiệu đồng phạm.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra có đồng phạm hay không.
Thiếu tướng cho biết.
Chúng tôi sẽ điều tra triệt đề vụ án này.
Chúng tôi sẽ đặt vấn đề đối tượng giết người có cướp tài sản.
Trước khi giết có hiếp dâm hay không.
Sức khỏe của nghi phạm Khanh hiện tại đã cơ bản ổn định.
Một vài ngày nữa công an sẽ đưa đối tượng về trại tạm giam.
Cũng theo Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng.
Trong quá trình điều tra, công an xác định nạn nhân sinh năm 2000.
Và đang xác minh nạn nhân có phải là A Khôi hay không.
Ông cũng khẳng định vụ việc này sẽ phải xử lý nghiêm.
Giết người với nhiều tình tiết tăng nặng.
Giết người một cách dã man, che giấu hành vi phạm tội.
Thiếu tướng Nguyễn Thanh Tùng cho biết.
Quan hệ của nghi phạm Khanh và nạn nhân Nhi.
Xuất phát từ đầu năm 2023 và rất thân với nhau.
Bởi trước khi đối tượng đưa nạn nhân vào phòng riêng của mình để sát hại.
Cả hai còn dẫn nhau đi ăn.
Nạn nhân đã mất, nghi phạm Khanh khai hai người chỉ có quan hệ thân thiết.
Đánh giá về vụ án, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Vụ án gây rúng động dư luận xã hội bởi hành vi tàn nhẫn man dợ của nghi phạm.
Theo đó, nếu bị kết tội, Khanh có thể bị xử lý về nhiều tội danh.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, cơ quan điều tra cũng sẽ lấy lời khai của nghi phạm.
lời khai của người làm chứng nếu có để làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi của đối tượng gây án.
Qua đó xác định hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo vị luật sư, với kết quả xác minh ban đầu.
Cơ quan điều tra khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Khanh.
Về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Khung hình phạt cao nhất của Điều 123 là phạt tù từ 12 đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Luật sư Cường nói, ngoài việc điều tra về hành vi giết người.
Cơ quan chức năng cũng sẽ làm rõ những trường hợp khác.
Như cướp tài sản và hành vi xâm phạm thi thể của nạn nhân.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy đối tượng không chỉ thực hiện hành vi giết người.
Mà còn xâm phạm đến thi thể của nạn nhân sau khi nạn nhân đã tử vong.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội xâm phạm thi thể người khác.
Theo quy định tại Điều 319 Bộ Luật Hình sự.
Bên cạnh đó, điều 319 có quy định.
Nếu người phạm tội thuộc một trong các trường hợp.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Chiếm đoạt hoặc hủy hoại vật có giá trị lịch sử văn hóa.
Vì động cơ đê hèn, chiếm đoạt bộ phận thi thể hài cốt.
Thì bị phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Luật sư Cường phân tích, theo đó tội xâm phạm thi thể.
Có mức hình phạt cao nhất là 7 năm tù.
Tội giết người có hình phạt cao nhất là tử hình.
Trong trường hợp đối tượng bị xử lý về cả hai tội.
Tòa án sẽ tổng hợp hình phạt theo nguyên tắc.
Nếu hình phạt cao nhất là tử hình.
Thì hình phạt chung sẽ là tử hình.
Hình phạt cao nhất là tù chung thân.
Thì hình phạt chung sẽ là tù chung thân.
Cùng với đó, luật sư Đặng Văn Cường cũng cho rằng.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ đối tượng sát hại nạn nhân ở đâu.
Tại thời điểm thực hiện hành vi sát hại nạn nhân.
Có ai biết, chứng kiến, có hành vi giúp sức xúi dục hay không.
Nếu ngoài đối tượng gây án.
Còn có đối tượng khác thực hiện hành vi giúp sức xúi dục.
Thì các đối tượng này cũng sẽ bị xử lý về tội giết người.
Với vai trò đồng phạm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đang tích cực điều tra làm rõ hành vi, động cơ, mục đích.
Và các hành vi phạm tội khác nếu có của đối tượng.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Không để bỏ lọt tội phạm.